Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra sự kiện Tết Sum Vầy 2018, Tết sớm của công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn, không có điều kiện về quê đón Tết.
Đây là một hoạt động có ý nghĩa mang đến những tình cảm ấm áp, yên vui cho công nhân trong mỗi dịp Tết đến xuân về.
Hơn 600 gia đình công nhân đã tham dự chương trình Tết Sum Vầy năm 2018 là những việc làm cụ thể mà thành phố đã dành cho gia đình công nhân xa xứ.
Không về quê đón Tết sum họp bên gia đình, có những đóng góp thiết thực vào sự phát triển của thành phố.
Những gia đình công nhân tham dự Tết sum vầy, họ là những người trực tiếp sản xuất, hoàn cảnh khó khăn.
Những công nhân bị mất việc do doanh nghiệp thu hẹp sản xuất ngay thời điểm chuẩn bị đón Tết cổ truyền.
Chương trình Tết Sum Vầy 2018 đã thật sự là cầu nối giữa các cấp lãnh đạo thành phố, các ban ngành đoàn thể và doanh nghiệp với người lao động.
Phần nào chia sẻ, chăm lo, động viên những công nhân xa quê, đem đến niềm vui, sự ấm áp cho họ trong năm.